Cảnh sát Paris cho biết tối ngày 28 tháng 2 đã xảy ra một vụ hỏa hoạn gần ga tàu Gare du Lyon.
Khiến họ phải sơ tán người dân khỏi khu vực này.
Trên mạng xã hội Twitter, cảnh sát Paris đã yêu cầu người dân tránh xa khu vực.
Tạo điều kiện cho lực lượng cứu hỏa dễ dàng tiếp cận hiện trường.
Hiện vụ hỏa hoạn đã được kiểm soát.
Trước đó, cảnh sát đã cấm các cuộc biểu tình quanh sân vận động Accor Hotel tại Paris.
Cách không xa ga tàu Gare du Lyon.
Bạo lực đã nổ ra tại khu vực này và cảnh sát đã phải can thiệp để ngăn người biểu tình.
Đốt các thùng rác và xe, khiến khói bốc lên dày đặc ở trung tâm thành phố Paris.